Trước đây vợ chồng anh Đê sống cùng với vợ chồng ông ở xã Hòa Thuận.
Tuy nhiên, để thuận tiện việc làm ăn, gia đình anh Đê dọn ra ngoài ở.
Khoảng 5 tháng trước, anh Đê cho biết mua được căn nhà ở ấp Sa Bình, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh, nơi xảy ra sự việc.
Tuy nhiên, sự thật đây chỉ là nhà thuê của hai vợ chồng.
Ông Nhiều đau đớn nói.
Thằng D nó không bao giờ nói cho tôi biết chuyện gì xảy ra.
Hỏi thì hai vợ chồng cứ bảo là tụi con lớn rồi, bố mẹ an tâm đi.
Có ngờ đâu lại xảy ra cớ sự như vậy.
Hai đứa nhỏ này thoát chết cũng nhờ thằng đồng nghiệp của thằng D.
Nó gọi điện thì con bé Thanh bóc máy nói cứu con, cứu bố con.
Lúc đó mới biết mà chạy lên nhà.
Lúc đến nhà của vợ chồng anh Đê.
Phải mất thời gian cắt cửa cổng, bẻ khóa, đập kính cường lực.
Ông Nhiều mới tiếp cận được hiện trường.
Có nhiều cảnh tượng đập vào mắt khiến ông Nhiều chết lặng, gục ngã tại chỗ.
Ông Nhiều bàng hoàng nhớ lại.
Hé được cái cửa ra thì tôi thấy hai đứa nó sình lên rồi.
Tôi chỉ biết chạy vô ẵm hai đứa nhỏ ra ngoài để đi bệnh viện.
Tôi không dám quay lại nhìn.
Con bé T, P, người xù lơ, nó lả đi rồi.
Mùi hôi thối bốc lên khắp người.
Về tắm rửa mấy lần xong vẫn chưa hết.
Con bé 3 tuổi nó chưa biết gì, chứ chị nó thì vẫn còn ám ảnh.
Bỗng chốc, hai đứa trẻ thành mồ côi.
Ôm chầm lấy ông nội, MTMP ngây ngô nhìn mọi vật xung quanh.
Dường như hai chị em vẫn chưa cảm nhận hết nỗi đau đớn.
mà gia đình con đã trở thành
Con đang phải gánh chịu.
Từ ngày xa bố mẹ, hai đứa trẻ chỉ biết quấn lấy ông bà nội.
Hai đêm liền MT mất ngủ, cứ tối đến lại ôm lấy bà nội sợ sệt.
Nội ôm con đi nội, đừng bỏ con.
Theo lời kể của đứa trẻ 7 tuổi.
Suốt 3 ngày đêm ở cùng bố mẹ trong căn nhà khóa trái.
Nhờ thùng sữa mà ông nội cho vào thứ Bảy tuần trước.
Mùng 9 tháng 4, hai chị em chia nhau uống để cầm cự.
Trước khi được mọi người đập cửa vào cứu sống.
Thắp nén hương lên bàn thờ vợ chồng hai đứa em ở chùa.
Chị Nguyễn Ngọc Châu, chị gái đê không cầm được nước mắt.
Sau khi khám nghiệm tử thi, gia đình cũng nhanh chóng tổ chức hỏa táng.
Và đưa tro cốt hai vợ chồng anh Đê về gửi ở ngôi chùa gần nhà.
Sự ra đi đột ngột của hai đứa em khiến cho chị Châu chết lặng.
Chị Châu tâm sự, cứ mỗi lần nhìn hình tụi nó là khóc miết.
Ông nội không dám dắt hai đứa nhỏ ra là như vậy.
Mấy tháng trước thằng D nó nói mua được cái nhà.
Mình cũng mừng cho em, cuối cùng đổ bể ra mới biết là nhà thuê.
May mà hai đứa trẻ vẫn còn sống.
Hỏi con bé lớn nó bảo nhường sữa cho em, dắt em đi vệ sinh.
Đến khi vào được nhà thì con bé lớn môi khô chảy máu luôn.
Người thì lả đi, trong nhà không còn nước uống hay thức ăn gì cả.
Giờ chỉ mong hai đứa nó nguôi ngoai.
Chứ 3 ngày đêm ở cùng bố với mẹ, nó đau đớn lắm.
Theo chị Châu, qua lời kể của đứa cháu gái 7 tuổi.
Trong 3 ngày ở cùng bố mẹ, bé.
MP 3 tuổi cứ ôm anh D để ngủ.
Còn MT 7 tuổi thì thấy em ngủ với bố cũng nằm kế mẹ.
Hai đứa nhỏ khờ khạo, cứ thế chịu đựng suốt 3 ngày đêm.
Ông Nhiều nấc nghẹn, nhìn con trai con dâu của mình chết mà đau quá.
Cho dù nó có thiếu nợ bao nhiêu, rồi trả từ từ.
Chứ sao lại nỡ lòng nào mà làm như vậy.
Để tránh ảnh hưởng đến tâm lý của hai đứa trẻ.
Ông Nhiều không dám nhắc đến bố mẹ của chúng.
Kết quả thăm khám bác sĩ.
May mắn MTMP không có biểu hiện bất thường.
Riêng MT mất ngủ liên tục suốt mấy đêm.
Vẫn còn ám ảnh về cái chết của bố mẹ.
Ông Nhiều nuốt nước mắt.
Giờ thấy món đồ của con, tôi đau lắm mà không dám khóc.
Vì khóc đi rồi ảnh hưởng đến linh hồn của con mình.
Bà Nguyễn Thị Thiệt, vợ ông Nhiều.
Sốc mấy ngày liền không ăn uống được.
Giờ còn hai vợ chồng già.
Phải cố sống mà lo cho hai đứa cháu.
Chứ tụi nó bố mẹ đã không còn.
Mình mà có chuyện nữa thì ai lo.
Theo ông Nhiều.
Hơn 10 năm nay.
Bà Thiệt bị gai cột sống, cao huyết áp.
Nên chị có thể di chuyển được trong nhà.
Mọi sinh hoạt hàng ngày đều do ông chăm sóc.
Thương hai đứa cháu nội sớm phải chịu cảnh mồ côi.
Ông cũng chẳng biết thời gian tới.
Cuộc sống của gia đình ông sẽ ra sao?
Khi gánh nặng lại đổ dồn lên đôi vai gầy yếu.
Trong căn nhà vắng.
Ông Nhiều nhìn hai đứa cháu ngây dại thở dài.
Thôi thì tới đâu hay tới đó.